Hơn 5 mét đê đoạn qua xã Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã bị vỡ vào sáng nay ngày 13 tháng 8.
Mặc dù chính quyền địa phương đã huy động toàn lực để hộ đê, nhưng đến cuối giờ chiều cùng ngày, đoạn đê vỡ này về cơ bản vẫn chưa được khắc phục.
Tuyến đê bao Quảng Điền đã bị vỡ vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Và cái nỗi lo của những người bà con nơi đây thì đã trở thành hiện thực.
Tất cả các cái diện tích lúa có nguy cơ mất trắng.
Từ đoạn đê vỡ này, nước từ sông Krông Anna ồ ạt chảy qua khu vực đất ruộng của bà con xã Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây có 200 hectare lúa, chỉ khoảng 15 đến 20 ngày nữa là bà con có thể thu hoạch được.
Nước ngập, lúa có nguy cơ mất trắng.
Trong khi đó, đê thì vẫn đang được các lực lượng nỗ lực gia cố.
Đối với diện tích ngập úng hiện nay chúng tôi đã tăng cường các máy bơm, tiếp tục bơm chống úng và hoạt động 24 trên 24 giờ.
Còn đối với việc xử lý cái đoạn sự cố này thì.
Báo cáo anh là sau khi khống chế dòng chảy, chúng ta tiếp tục là huy động các cái vật tư rồi các cái rọ đá để đảm bảo được cái trong cái mùa khoảng 20 ngày nữa là ổn.
Thứ nhất là phải tập trung vào cái việc khắc phục cái sự cố ở đây.
Cụ thể là phải làm cái đê bao chống và trong quá trình làm đấy thì yêu cầu anh em phải hết sức là an toàn.
Thứ hai là trên toàn tuyến là phải cho lực lượng.
Để mà thường xuyên đi kiểm tra, nếu có cái hiện tượng sung yếu lập tức là phải gia cố ngay.
Và cái thứ ba là phải cho gia cố toàn bộ trên địa bàn của tỉnh.
Những ngày qua, sự cố tràn đê tại xã Quảng Điền đã lấy đi công sức của hàng trăm cán bộ chiến sĩ và người dân.
Giờ đây nếu không kịp thời khắc phục vá đê thì thành quả gieo trồng từ nhiều tháng nay của bà con nông dân sẽ trôi theo dòng nước dữ.